Tại khu vực phía Nam, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp cùng với gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Khiến Nam Bộ liên tục có mưa rông, gió lốc trong mấy ngày vừa qua.
Dự báo trong ngày hôm nay, mây đối lưu phát triển mạnh, mưa nhanh chóng lan rộng ra nhiều tỉnh thành.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, khu vực Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Không riêng đợt mưa này, mùa mưa ở Nam Bộ vẫn còn kéo dài hơn 3 tháng nữa.
Tranh thủ những lúc không có mưa, bà con nên gia cố chẳng chống lại nhà cửa để giảm thiểu thiệt hại khi có rông lốc mạnh.